Đã tử vong. Biết không thể thoát tội, Phong đã ra đầu thú tại công an thành phố Đồng Xoài. Sau 20 ngày lẩn trốn, vào sáng nay tại thôn Khau Chủ, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đối tượng Nguyễn Đình Ong, sinh năm 1975, trú tại địa chỉ trên, là nghi phạm giết vợ vào ngày mùng 3 Tết đã ra đầu thú.
Đối tượng đã được khống chế và đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn.
Sau nhiều ngày lực lượng công an truy tìm, vận động, thuyết phục, đồng thời sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Sử dụng loa phóng thanh kêu gọi, chốt chặn tại các địa điểm, khép chặt vòng vây.
Đối tượng không có đường tháo lui nên đã ra đầu thú. Của em bị sai trái hết rồi, về nông nổi là vợ chồng cũng từ hôm 29 là vợ chồng cũng chửi bới nhau, ghét nhau đến bây giờ là đến mấy ngày Tết ấy, là em cũng ở nhà cũ.
Trên kia. Là không về nhà đúng mùng 3, sáng mùng 3 chưa chưa tầm mùng 10 giờ, 11 giờ, 12 giờ tầm đấy là về nhà, xong rồi tối lại lên làng bản, chiều lên làng bản chơi tí, lại vào sân bóng chơi một tí xong.
Về quay về thì đến nhà thì vợ lại chửi, là mấy câu nữa lại đập nhau.
Lúc đấy là không biết hướng tay nữa là bây giờ không nhớ nữa.
Lúc đập vợ xong thì hoảng hốt quá, thì sợ quá thì chạy lên đồi ở.
Khát nước là xuống ao uống, xong là lại lấy bia xách nước thế này lên đồi, lúc nào khát thì uống, lúc nào khát lại xuống.
Trước đó vào ngày 27 tháng 1 năm 2020, tức mùng 3 Tết, bà Hà Thị Duyên, 44 tuổi, vợ của Ong.
Được người nhà phát hiện trong tư thế nằm ngủ, đắp chăn kín từ đầu đến chân.
Trên người có nhiều vết thương, trong nhà có nhiều vết máu.
Bà Duyên được đưa đi cấp cứu nhưng được xác định đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy bà Duyên bị vỡ hộp sọ, đa chấn thương dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Một quán bar nổi tiếng tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bị các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng đột kích, kiểm tra, bất ngờ vào lúc 0 giờ sáng nay đã phát hiện gần 100 nam nữ thanh niên đang phê ma túy.
Điểm đáng lưu ý trong số này có cả nhân viên của chính quán bar.
Hiện trường quán bar Rain tại phường 4, thành phố Đà Lạt vào đêm ngày 14 tháng 2.
Khi phát hiện bị kiểm tra, hàng trăm đối tượng vứt bỏ ma túy trên sàn nhà, đồng thời chối bỏ mọi sự liên quan.
Các trinh sát đã kịp thời bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, lập biên bản ghi nhận hàng chục trường hợp về việc tổ chức sử dụng trái phép ma túy tại đây.
tiến hành phân loại xử lý ngay tại hiện trường lực lượng công an đã đưa ba trăm mười một người trong quán về trụ sở làm việc
Tiến hành phân loại xử lý ngay tại hiện trường, lực lượng công an đã đưa 311 người trong quán về trụ sở làm việc.
từ ngày tám mười một sáng sáng hơn phần liên săng đã xử theo fique
Qua kiểm tra nhanh, cơ quan công an xác định 92 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 5 nhân viên phục vụ quán.
Bên cạnh đó, đoàn kiểm tra cũng tạm giữ 140 chai rượu do nước ngoài sản xuất chưa có hóa đơn chứng từ cùng một số công cụ hỗ trợ trái phép.
Đến chiều ngày 15 tháng 2, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng vẫn đang khẩn trương điều tra làm rõ 92 đối tượng về nguồn gốc ma túy.
Việc tổ chức sử dụng ma túy cũng như các sai phạm khác liên quan đến quán bar Rain.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam của chúng tôi.
Trong nhịp sống 24 trên 7 với sự đồng hành của biên tập viên Việt Phong.
Trong đó có ngành du lịch toàn cầu nói chung và Việt Nam nói riêng cũng bị tác động không nhỏ.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp đang thực hiện nhiều giải pháp để phòng chống dịch cũng như là tạo sức hút đối với du khách trong và ngoài nước.
Theo Sở Du lịch Tp Hcm, trong tháng 1, thành phố đã đón hơn 840.000 lượt khách quốc tế, tăng 5,9% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, lượng khách quốc tế đến trong dịp Tết Nguyên đán lại giảm 12%.
Trong đợt cao điểm phòng chống dịch này, du khách đến thành phố giảm từ 30 đến 50%, mặc dù doanh nghiệp đã thực hiện nhiều giải pháp.
Chúng tôi thực hiện nghiêm túc những cái chỉ đạo của nhà nước và của Tổ chức Y tế Thế giới, đó là khi khách đi du lịch.
Thì chúng tôi cho tất cả khách đeo khẩu trang. Tất cả trên xe đều có những cái dung dịch sát khuẩn.
Và mình cũng thông báo tất cả những cái việc mà trước hết là mình phải cho nhân viên của mình hiểu và biết đầy đủ về cái dịch bệnh này.
Để phòng chống, trước hết là giữ sức khỏe cho mình, cho gia đình.
Thứ hai là biết để.
Tư vấn và trấn an du khách.
Thì hiện nay hầu hết là tất cả các cái tour đều phải là hủy tour.
Thì Sở Du lịch cũng đã có cái công văn để đề nghị các đơn vị lữ hành khi hủy những cái tour liên quan đến du khách Trung Quốc.
Thì sẽ bồi thường từ 80% đến 100% cho du khách.
Đương nhiên tùy vào từng cái chương trình tour hay là cái phí đã đặt cọc trước.
Rồi phí visa thì sẽ có những cái xử lý một cách linh hoạt nhất.
Nhưng mà phải đảm bảo.

Được hoàn trả tiền và du khách hài lòng với cái cách xử lý của mình.
Chưa biết dịch bệnh sẽ còn kéo dài đến khi nào.
Nhưng hiện tại, lượng khách thưa thớt, các doanh nghiệp như ngủ đông để chờ thời.
Tuy nhiên vẫn phải có phương án để giữ chân đối tác.
Chúng tôi đang chuyển cái trục làm việc.
Trước đây phải dành thời gian 80% để làm việc với khách hàng.
Thì bây giờ phải xoay chuyển trục làm việc lại là 80% làm việc với đối tác.
Các đối tác cung ứng dịch vụ.
Với lại hãng hàng không.
Để và giải quyết vấn đề chăm sóc khách hàng và hoàn trả lại.
Cũng như là sắp xếp lại cái sản phẩm cho phía khách hàng đang dang dở hiện nay.
Tôi đề một chính sách giảm giá hợp lý, đó là các tỉnh Tây Nguyên và Tây Nam Bộ.
Có thể giảm 20% mà không giảm tiền trực tiếp mà giảm dịch vụ.
Ví dụ như là chúng ta ngủ 5 phòng thì được miễn một phòng.
Chúng ta tham quan 5 người thì được miễn một người.
Song song với đó đó.
Thì cần những cái biện pháp tích cực hơn nữa.
Tức là để đảm bảo cho chúng ta có thể cam kết với khách là về độ an toàn.
Về cái mức độ mà những cái biện pháp tích cực phòng chống.
Thiết nghĩ chính quyền các cấp phải có phương án hỗ trợ các doanh nghiệp hoạt động.
Trong lĩnh vực lữ hành du lịch.
Một mặt quảng bá hình ảnh các tour tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cũng cần tiếp tục tuân thủ nghiêm ngặt các công tác phòng chống dịch.
Tạo niềm tin đối với du khách trong và ngoài nước.
Bây giờ là một thông tin thị trường.
Trái với lo ngại của một số người dân về việc khan hiếm hàng hóa.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn đảm bảo nguồn cung các mặt hàng lương thực.
Thực phẩm thiết yếu.
Các doanh nghiệp cũng đã có phương án duy trì cung ứng từ nay cho đến cuối năm.
Sẵn sàng vượt kế hoạch thành phố giao.
Sau một vài ngày hết hàng cục bộ do người dân thay đổi thói quen mua sắm.
Các quầy hàng lương thực thực phẩm tại các siêu thị lại đầy ắp hàng.
Trừ mặt hàng khẩu trang y tế và nước rửa tay, lượng thực phẩm tại đây khá dồi dào.
Riêng các mặt hàng thiết yếu như gạo, trứng, thịt thường xuyên được bổ sung.
Thậm chí còn tăng lượng khuyến mãi.
Trước đó, Sở Công Thương tp Hcm đã làm việc với 200 nhà phân phối, siêu thị.
Cửa hàng bán lẻ, doanh nghiệp sản xuất chế biến thực phẩm.
Chủ động xây dựng kế hoạch tạo nguồn dự trữ và cung ứng hàng hóa.
Các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu, tránh nguy cơ mất ổn định.
Theo đó, nguồn hàng lương thực thực phẩm thiết yếu trong quý 1 năm 2020.
Đảm bảo lượng tăng 30-40% so với cùng kỳ năm ngoái. Hàng hóa thì.

Cường cái sản xuất lên cùng với cái nguồn nguyên liệu dự trữ thì không thể nào thiếu hụt được. Chúng tôi đã họp với Sở Công Thương và cam kết với Sở Công Thương không tăng giá các mặt hàng.
Trong thời gian này, chúng tôi vẫn có thể tăng lượng sản xuất lên 30.
Nên mọi người có thể yên tâm, không nên tích trữ hàng hóa.
Theo tôi thì không nên tích trữ, bởi vì tất cả các nhu cầu nhu yếu phẩm thiết yếu hàng ngày.
Đều có sẵn và chúng ta sẵn sàng đi siêu thị mua bất cứ lúc nào.
Thì thời gian mở cửa siêu thị là đáp ứng đầy đủ cho tất cả mọi người dân.
Sở Công Thương thành phố cũng chủ động làm việc với các hệ thống phân phối.
Có kế hoạch phân phối cung ứng hàng hóa theo hình thức phương thức phù hợp.
Tránh tình trạng đứt hàng cục bộ gây tâm lý hoang mang.
Thưa quý vị, như chúng tôi vừa đề cập ngay từ đầu chương trình.
Trong giai đoạn cao điểm của dịch bệnh viêm phổi cấp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã luôn tìm đủ mọi cách để thu hút khách du lịch.
Và vẫn là điểm đến lý tưởng đối với du khách nước ngoài.
Mặc dù nhiều người vẫn còn thờ ơ nhưng sự hướng dẫn tận tình.
Và những chiếc khẩu trang phát miễn phí đã làm cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trở nên thân thiện, văn minh và an toàn hơn.
Hàng ngày tại khu vực bưu điện thành phố Hồ Chí Minh có rất đông du khách đến tham quan.
Lực lượng thanh niên xung phong tại đây đã phát từng chiếc khẩu trang miễn phí.
Cho du khách và hướng dẫn kiến thức phòng chống dịch. Để cho người dân được mạnh khỏe, đó là nhiệm vụ, là trách nhiệm, nên không có thấy có áp lực gì công việc hết.
Bên cạnh những du khách chủ động đeo khẩu trang.
Thì vẫn còn một số người không thích.
Họ cho rằng việc giữ gìn sức khỏe rửa tay thường xuyên sẽ tốt hơn.
Chúng tôi có biết về dịch bệnh corona đang đe dọa ở nhiều nơi.
Nhưng bản thân chúng tôi cảm thấy khỏe mạnh thì không bệnh dịch nào có thể tấn công được.
Quan trọng là chúng tôi rửa tay thường xuyên, ăn uống đầy đủ dinh dưỡng.
Và giữ cho sức khỏe mình tốt.
Một yếu tố nữa là không được hoảng sợ.
Và xem xét khi nào mới thực sự cần mang khẩu trang.
Bản thân chúng tôi cũng có chuẩn bị khẩu trang.
Nhưng chỉ để dùng trên máy bay, tàu xe.
Còn với môi trường ngoài trời ở thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi cảm thấy an toàn.
Trong dịp này, Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh Tp hcm.
Vẫn là một địa điểm thu hút đông khách du lịch.
Lượng khách chỉ giảm khoảng 10%.
Ngoài phát khẩu trang miễn phí.
Bảo tàng chú trọng việc bố trí dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Tại nhiều vị trí thuận lợi cho du khách.
Mặc dù là nó tương đối khan hiếm.
Nhưng bảo tàng cũng đã cố gắng là trang bị.
Thứ nhất là khẩu trang.
Có thể là phát cho khách khi có nhu cầu.
Cái thứ hai là bảo tàng cũng đã mua trang thiết bị.
Như là những cái nước rửa tay kháng khuẩn.
Và bố trí ở những nơi đông.
Cũng như là khách dễ nhìn thấy.
Để người ta tự ý thức sát khuẩn.
Trước khi vào tham quan bảo tàng.
Tôi theo dõi thông tin thì thấy chính phủ Việt Nam.
Đã làm tốt trong việc kiểm soát dịch bệnh.
Tôi hoàn toàn yên tâm khi đến đây du lịch.
Đặc biệt những chiếc khẩu trang như thế này.
Ngoài việc bảo vệ tôi mà quan trọng hơn là.
Bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Xoay quanh những tác động tiêu cực của dịch bệnh.
Đến nền kinh tế thế giới cũng như là Việt Nam.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Lê Bá Chí Nhân.
Chuyên gia kinh tế để phân tích sâu hơn.
Về vấn đề này.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ạ.
Xin ông đánh giá như thế nào về cái dịch bệnh?
Hiện nay nó ảnh hưởng như thế nào?
Đến cái nền kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước mình nói chung ạ.
Như chúng ta thấy là cái dịch Covid 19.
Của chúng ta kéo dài.
Cũng là từ Tết Nguyên Đán cho đến ngày hôm nay.
Có một số cái là chúng ta thấy được.
Rằng là nó không như kỳ vọng.
Để chúng ta là kinh tế của đầu năm 2000.
Thì qua cái việc này.
Chúng ta thấy được rằng là chúng ta ảnh hưởng.
Rất nhiều về vấn đề về kinh tế.
Và thành phố Hồ Chí Minh thì nói riêng và cả nước thì nói chung.
Chúng ta ảnh hưởng rất là lớn.
Về chúng ta xuất khẩu.
Và trong cái xuất khẩu chúng ta là đầu tiên nhất là cái nông nghiệp.
Rồi sau đó là đến công nghiệp.
Và đến đó là cái du lịch.
Thì chúng ta thấy được rằng là cái nông nghiệp.
Chúng ta hiện nay là một trong những cái vấn đề.
Rất là khó khăn ở cái điểm.
Là dưa hấu.
Và một số mặt hàng khác.
Mà chúng ta chưa có sản xuất qua.
Xuất khẩu qua Trung Quốc được.
Như vậy rõ ràng một điều là chúng ta thấy được rằng là.
Cái chậm như vậy thì nó ảnh hưởng đến cái người nông dân.
Và chậm như vậy nó sẽ ảnh hưởng.
Đến cái buôn bán và những cái yếu tố khác.
Của cái thu nhập.
Mặt khác là chúng ta thấy rằng là.
Trong cái ngành công nghiệp thì chúng ta thức là hỗ trợ.
Từ cái việc mà chúng ta xuất khẩu.
Và nhập khẩu từ Trung Quốc cũng rất là lớn.
Và chính vì cái điều đó thì hiện nay.
Là cái dịch Covid của chúng ta.
Nó đang tăng trưởng lên.
Và cái tốc độ như vậy thì chúng ta thấy được rằng là.
Cũng là kéo dài thời gian.
Nếu như kéo dài thời gian chúng ta là gần cuối quý 2.
Thì đây là một trong những cái ảnh hưởng cũng rất là lớn.
Cái việc mặt khác nữa là.
Chúng ta thấy được rằng là gì?
Đó là nguồn cái công nhân và lao động.
Tất cả các nhà máy đều đứng.
Và tất cả những cái yếu tố của cái hoạt động của nhà máy.
Nó không có cho nên nó sẽ trì trệ.
Và mặt khác nữa thì ở đây nó còn một cái điều về kinh tế nữa.
Là chúng ta thấy được rằng là.
Nó ảnh hưởng rất lớn về vấn đề về cái thương mại vận chuyển.
Ví dụ như những cái hãng hàng không.
Lỗ rất là nhiều.
Còn đối với cái thị trường bán lẻ.
Cũng như là các dịch vụ du lịch.
Thì có bị thiệt hại gì hay không ạ?
Thật sự ra thì chúng ta thấy được rằng là.
Trong cái thị trường bán lẻ của chúng ta hiện nay rất là giảm sút.
Ở một lý do là.
Cũng là khuyến cáo những cái tổ chức khác nhau.
Là chúng ta không tụ tập đông người.
Cái thứ hai nữa là hạn chế về vấn đề ra ngoài.
Và cái thứ ba nữa là vấn đề là.
Họ đang sợ ảnh hưởng vấn đề là.
Khi mà mua như vậy thì những cái hàng đó nó như thế nào?
Và nó có lây lan hay không.
Thì trong qua cái vấn đề.
Tuyên truyền của chúng ta thấy là.
Bộ Y tế đưa ra những cái tiêu chí.
Để người dân nắm bắt được cái yếu tố nào là lây lan.
Yếu tố nào không lây lan để hạn chế về cái rủi ro.
Nhưng tuy nhiên về cái mặt tâm lý của chúng ta.
Chúng ta thấy được rằng là gì?
Là những cái siêu thị bán lẻ.
Hoặc là những cái cửa hàng bán lẻ.
Hiện giờ là đang là vắng khách.
Ở một cái lý do là người dân ngại.
Đi ra đường để người ta mua.
Và chủ yếu là gì? Là họ chỉ là mua.
Không có trữ, có nghĩa là họ có thể là.
Dùng ngày nào qua ngày đó hoặc có thể là họ.
Trong một tuần thôi. Lúc trước đây họ có thể là.
Họ mua họ trữ trong có nhiều tuần hoặc tháng.
Đó là đối với những cán bộ công viên chức.
Hoặc là đối với những người không đi ra ngoài thường xuyên.
Như vậy rõ ràng là chúng ta thấy được rằng là.
Trong cái đại dịch này ảnh hưởng đến cái vấn đề.
Mà mua bán lẻ. Như vậy thì.
Các doanh nghiệp cần phải có.
Cái giải pháp như thế nào để mà.
Ổn định cái doanh thu của mình? Thì đầu tiên nhất.
Cho chúng ta thấy được rằng là cái gì nó cũng phải ra.
Một cái bối cảnh và trong cái thời điểm này là.
Trong một cái thời điểm trong cái rủi nó có cái may.
Thì đầu tiên nhất là chúng ta thấy được đây.
Không phải là riêng đất nước chúng ta mà ảnh hưởng.
Đến toàn cầu và ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Thì trong yếu tố này là chúng ta.
Những cái cửa hàng, những cái doanh nghiệp.
Là những cái tour du lịch phải đánh giá lại.
Đánh giá lại là ở đây chúng ta thấy được.
rằng là trong trường hợp xảy ra như vậy thì chúng ta
Phải ứng phó bằng cách nào, ứng biến bằng cách nào?
Và cái cách để chúng ta thực hiện.
Cái phương pháp thứ nhất là cái thứ nhất.
Là chúng ta phải là công nghệ bằng 4.0.
Chúng ta đưa ra những cái yếu tố.
Như hồi nãy tôi đã phân tích là chúng ta.
Làm bằng cách nào? Chúng ta phải có một cái database khách hàng.
Và khách hàng đó là khách hàng phải thường xuyên, phải không?
Khách hàng tiềm năng của chúng ta.
Để chúng ta tiếp tục. Cái việc thứ hai nữa.
Là trong vấn đề về cái du lịch thì hiện nay.
Là chúng ta cũng đang lên những cái tour.
Có thể là chúng ta lên những cái tour nó ngắn ngày hơn.
Và có những cái nơi.
Là hiện giờ chưa có đại lịch.
Ví dụ như chúng ta thấy ở Phan Thiết được vừa qua.
Thì chúng ta thấy được rằng là gì? Khách hàng nó vẫn đóng.
Hoặc là Đà Nẵng khách hàng nó vẫn đông.
Đông ở đây có nghĩa là người du lịch ở qua đây.
Là nó giảm bớt hơn so với cùng kỳ.
Nhưng vấn đề là nếu như tính ra.
Ở góc độ trong cái trường hợp này.
Thì chúng ta cũng vẫn là đạt những cái yếu tố.
Những cái chỉ tiêu trong cái việc mà chúng ta đưa ra.
Những du khách. Như vậy thì chúng ta.
Phải làm gì? Cái thứ nhất, chúng ta phải liên kết.
Lại đối với những ngành nghề với nhau.
Ví dụ như ngành nông nghiệp.
Thì chúng ta phải chia sẻ với nhau, chia sẻ.
Ở ngành nông nghiệp đối với những cái siêu thị.
Và họ sẽ là hỗ trợ bán với cái giá gốc.
Cái việc thứ hai nữa là đối với.
Ngành du lịch thì chúng ta phải liên kết lại với Tổng cục Du lịch.
Và tất cả những cái nước mà chúng ta hiện giờ chúng ta đang có những cái.
Ta đi và chúng ta đưa ra những cái thông báo.
Là Việt Nam, cái thứ nhất là hiện nay.
Là chưa có một cái trường hợp nào tử vong.
Của virus. Cái thứ hai nữa là vấn đề.
Chúng ta cũng tạm là khống chế được.
Nó không lây lan và nó không ảnh hưởng nhiều.
Như vậy rõ ràng để làm gì? Đó là một cái thông tin.
Nó ảnh hưởng đến cái lòng tin.
Và như vậy rõ ràng một điều là.
Họ sẽ là đầu tiên nhất nếu như cái.
Đại dịch này vừa chấm dứt thì cái Việt Nam là đầu tiên.
Để đón được cái du khách đó.
Thì như vậy rõ ràng chúng ta sẽ kéo được.
Cái vấn đề của cái góc độ này. Tuy nhiên.
Là chúng ta vẫn giảm số lượng.
Với cùng kỳ có thể là giảm đến GDP.
Có thể là giảm thuế kinh tế và kể cả FDI.
Thì như vậy rõ ràng nhưng chúng ta.
Phải đạt được một cái kỳ vọng sau cái đại dịch này.
Để chúng ta làm sao để chúng ta tốt.
Để quý 3 và quý 4 để chúng ta thực hiện.
Theo cái lộ trình và cái kế hoạch đề ra.
xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình